Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị.
Thưa quý vị, hôm qua Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Tiên Du.
Dự buổi tiếp xúc cử tri có các đồng chí ông Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Bà Đào Hồng Lan, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Thay mặt đoàn, đồng chí Trần Thị Hằng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Thông báo với cử tri về kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, kết quả trả lời của các cơ quan có thẩm quyền với các ý kiến của cử tri.
Cử tri huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh bày tỏ sự đồng tình, phấn khởi trước thành tựu phát triển của đất nước, của tỉnh trong thời gian qua.
Và đánh giá cao trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước thành tựu trên mọi mặt đời sống xã hội của huyện Tiên Du và tỉnh Bắc Ninh.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, đồng chí Đại tướng tiếp thu các ý kiến của cử tri, đồng thời hứa sẽ tổng hợp trình Quốc hội trong các kỳ họp tới.
Đối với những vấn đề thuộc thẩm quyền giải quyết của tỉnh, đồng chí đề nghị lãnh đạo cấp ủy, chính quyền địa phương quan tâm.
Cố gắng giải quyết rứt điểm nguyện vọng chính đáng của cử tri trong thời gian sớm nhất.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trao tặng một xe cứu thương cho Trung tâm Y tế huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh và trồng cây lưu niệm tại khu vực đồi Lim.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam và chúc mừng các nhà giáo Công an Nhân dân được công nhận đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2022.
Tới dự buổi lễ có các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Phúc, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trải qua 75 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, cùng với sự phát triển nhanh chóng của công tác giáo dục đào tạo, đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh cả về chất và lượng.
Năm 2020, Bộ Công an có 25 đồng chí được công nhận danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ và 67 đồng chí được công nhận đạt danh hiệu giáo viên dạy giỏi cấp trường.
Đây không chỉ là niềm vinh dự của bản thân, gia đình các nhà giáo mà còn là niềm vinh dự, niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân, các cơ sở đào tạo trong công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã bày tỏ tình cảm chân thành, sự tri ân sâu sắc.
Các nhà giáo lão thành, các nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú qua các thời kỳ và nhiệt liệt chúc mừng các đại biểu, các thầy cô giáo và cán bộ quản lý giáo dục trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân, các thầy cô giáo tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Thực hiện tốt trách nhiệm của nhà giáo đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục chủ trương xây dựng, phát triển đội ngũ giáo viên.
Đảm bảo về chất lượng, vững về chính trị, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, có đạo đức trong sáng, tâm huyết, say mê với sự nghiệp trồng người, phải hết lòng vì học sinh thân yêu, vì nguồn nhân lực chất lượng cao của ngành.
Mỗi thầy cô giáo phải là tấm gương sáng về đạo đức, tận tụy, gần gũi, gắn bó, là người truyền lửa cách mạng cho các thế hệ để học viên.
Đây là yếu tố quan trọng hàng đầu để nâng cao chất lượng đào tạo, tiếp tục đẩy mạnh sự nghiệp phong trào thi đua, dạy tốt, học tốt, rèn luyện tốt.
Phục vụ tốt một cách thực chất, không hình thức, thực hiện nghiêm túc kỷ cương nền nếp công tác dạy và học, kiểm định, đánh giá chất lượng đào tạo, kiên quyết loại trừ các hiện tượng tiêu cực, tạo môi trường giáo dục chuẩn mực, lành mạnh trong hệ thống trường Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Cục Đào tạo Bộ Công an cần tiếp tục chủ động đổi mới nội dung chương trình, phương pháp dạy học.
Các học viện, trường Công an Nhân dân cần có cơ chế khuyến khích, phát huy trí tuệ, tâm huyết, tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ thực tiễn, giảng viên kiêm nhiệm, thỉnh giảng, góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu đòi hỏi ngày càng cao trong bối cảnh tình hình mới.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các nhà giáo đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2023.
Tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, phấn đấu đưa Học viện Cảnh sát Nhân dân sớm trở thành cơ sở giáo dục trọng điểm quốc gia.
Đó là nhấn mạnh của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai giảng năm học 2020-2021 của Học viện Cảnh sát Nhân dân được tổ chức tại Hà Nội vào chiều nay.
Năm học 2019-2020, Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục tạo được nhiều.

Công tác giáo dục đào tạo đổi mới theo hướng tăng cường khối lượng kiến thức pháp luật và nghiệp vụ, gắn đào tạo lý luận với thực tiễn công tác, đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong tuyển sinh, quản lý, giảng dạy, học tập.
Học viện đã tham mưu Bộ Công an tổ chức nhiều hội thảo khoa học, góp phần nghiên cứu, giải quyết những vấn đề cấp bách đặt ra trong thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong năm học này, Học viện Cảnh sát Nhân dân được nhận cờ thi đua của Chính phủ. Đặc biệt, tổng kết 45 năm đào tạo trình độ đại học, Học viện vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, khẳng định vị thế của một đơn vị giáo dục trọng điểm dẫn đầu trong các học viện, trường Công an Nhân dân. Nhiệt liệt.
Chúc mừng thành tích của thầy và trò Học viện Cảnh sát Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh những thách thức, nhiệm vụ đang đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo nói chung và nhiệm vụ chính trị của nhà trường nói riêng, với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại. Đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng phát huy tính tự giác.

Quan trọng của lực lượng công an và của nhà nước, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Hòa Bình.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức triển khai đồng bộ, toàn diện các mặt công tác, đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu bộ giao năm 2023.
An ninh chính trị tiếp tục được giữ vững ổn định, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp. Tội phạm hình sự giảm, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt cao.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, đã bố trí đủ công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã ở 141 trên 141 xã thị trấn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Hòa Bình đã đạt được thời gian qua.
Trong thời gian tới, Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Hòa Bình.
Lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an địa phương cần tiếp tục giả soát các phương án, kế hoạch bảo vệ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cần làm tốt công tác điều phối, bố trí lực lượng công an các cấp sát với yêu cầu của Bộ Công an.
Trong đó quan tâm đầu tư các lực lượng ở cơ sở, lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Tăng cường công tác bảo vệ bí mật nhà nước, bảo đảm an ninh mạng, an ninh thông tin.
Tập trung phát hiện, đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các thế lực thù địch, đối tượng xấu sử dụng không gian mạng để tuyên truyền.
Xuyên tạc, hạ uy tín, bôi nhọ cán bộ, nhân sự đại hội, rà soát, giải quyết dứt điểm các vụ việc tranh chấp.
Khiếu kiện phức tạp đông người, kéo dài, vượt cấp, những vấn đề tồn tại, bức xúc mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tổ chức có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Làm tốt công tác cán bộ, xây dựng đoàn kết nội bộ, quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, điều kiện làm việc.
Để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác phấn đấu, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, vào ngày hôm nay.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng với các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Hồng Dân và huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã thông tin đến bà con cử tri về kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Kỳ họp thứ 10 diễn ra trong thời gian 18 ngày và được chia thành hai đợt, kết hợp giữa họp trực tuyến và họp tập trung.
Tại kỳ họp thứ 10, Quốc hội đã thông qua 7 luật, 13 nghị quyết, cho ý kiến về 4 dự án luật.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc cử tri, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự trân trọng đối với những ý kiến đóng góp thẳng thắn, khách quan của các cử tri.
Cũng như sự quan tâm của bà con cử tri đối với hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, những đóng góp của bà con cử tri là căn cứ, cơ sở quan trọng để đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu kiến nghị, đề xuất với Quốc hội quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của các cấp, các ngành, đoàn thể và nhân dân, tiếp tục nhận được những ý kiến đóng góp quý báu của các cử tri trong thời gian tới.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, quyết tâm xây dựng xã hội lành mạnh, kỷ cương, phát triển, mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Sáng nay tại Công an tỉnh Quảng Ngãi, cụm thi đua số 7 Bộ Công an gồm Công an các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Công an các tỉnh trong cụm thi đua số 7 đã bám sát yêu cầu nhiệm vụ trọng tâm, đã triển khai thường xuyên với nhiều hình thức phong phú, nội dung đổi mới, mang lại hiệu quả tích cực trên tất cả các mặt công tác.
Trong năm 2020, tỷ lệ điều tra khám phá án trung bình đạt 88,05%, trong đó án đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,34%, vượt chỉ tiêu đề ra. Công tác cải cách hành chính đạt kết quả tích cực, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có nhiều đổi mới.
Tại hội nghị, các đơn vị trong cụm thi đua số 7 đã thống nhất suy tôn đề nghị chính phủ tặng cờ dẫn đầu phong trào thi đua cho Công an tỉnh Quảng Ngãi.
thưa quý vị và các bạn gần hai mươi năm gắn bó với mảnh đất miền núi sơn la trực tiếp tham gia các chuyên án trong rừng sâu

Thượng tá Mai Hoàng đã cùng đồng đội triệt phá nhiều băng ổ nhóm ma túy để mang lại bình yên trong từng nếp nhà nơi biên giới Tổ quốc.
Sự vững vàng về lập trường tư tưởng, tinh thần chủ động sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, không quản ngại khó khăn vất vả, thậm chí mất mát và hy sinh.
Thế nhưng Thượng tá Mai Hoàng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự, nguyên trưởng Công an huyện Mộc Châu, Công an tỉnh Sơn La là một tấm gương tiêu biểu trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với cá nhân những người công tác phòng chống tội phạm như chúng tôi ấy, thì mỗi bước chân hành quân trên tuyến biên giới, dù rằng ở mỗi sớm mai hay là đêm tối, mưa mù hay gió rét, thì.
Chúng tôi cũng luôn hướng theo lá cờ của Tổ quốc, lá cờ Đảng để nguyện một lòng đấu tranh phòng chống tội phạm, luôn phấn đấu được hết mình để giữ bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Hình ảnh của những người dân lao động rất là tần tảo và rất là vất vả, có được một chút tài sản mà bị các đối tượng trộm cắp.
Rồi đặc biệt là những gia đình mà bị hệ lụy của tội phạm ma túy thì đó là những cái hình ảnh mà rất là xót xa.
Và mình nghĩ rằng lực lượng công an ấy, mình phải làm sao mà đấu tranh phòng chống tội phạm thật là tốt. Đó là trách nhiệm và cũng đó là cái tình cảm.
Vì mình nghĩ rằng lực lượng công an nhân dân cũng từ nhân dân mà ra.
Có những lúc tham gia những chuyên án thì ở trong rừng rất là nhiều.
Đêm tối giá rét ở từ 7 ngày đến 10.
Ngày rất là vất vả, chủ yếu là ăn lương khô rồi rau rừng.
Có những lúc rất là căng thẳng vì phải thức quá là nhiều ngày.
Mà thức ra ngoài cái việc đấu tranh này thì còn phải tự biết bảo vệ mình nữa.
Có những năm mà chúng tôi đi đến tận 28, 29 Tết, gần như là chúng tôi không về nhà bao giờ.
Như cá nhân tôi thì chưa bao giờ biết nghỉ phép là gì cả.
Vì tranh thủ cũng chưa bao giờ nghỉ đến ngày hôm nay.
Không phải là ngành không quan tâm, không cho chúng tôi nghỉ phép để tranh thủ.
Chúng tôi có chế độ nhưng vì công việc nó cứ kéo chúng tôi đi.
Phải nói rằng đấu tranh với tội phạm thì nó sai.
Nó đam mê và nó say.
Mình muốn là mình luôn phải hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nên là nó khiến cho chúng tôi cứ bước đi.
Lựu đạn này hay là súng thì bắn trực tiếp với lực lượng đấu tranh chuyên án rất là nhiều.
Mình thì bị thương ở chân rồi ở mặt.
Cũng có những chuyên án có đồng đội bị hy sinh.
Khi thắp nén nhang để mà tiễn biệt đồng đội thì cảm thấy rất là đau xót.
Đặc biệt là khi mà nhìn thấy cha mẹ, người thân của đồng đội mình mà lên nhận tấm bằng Tổ quốc ghi công.
Mình cũng rất là suy nghĩ.
Nghĩ rằng là biết đâu cứ tiếp tục.
Con đường này một ngày nào đó người lên nhận tấm bằng Tổ quốc ghi công này là cha mẹ mình.
Nhưng mà nếu như không may mắn mà có hy sinh.
Thì chúng tôi cũng cảm thấy đó là một sự hy sinh vinh quang.
Vì tôi nghĩ rằng là đã đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Thì lá cờ của Tổ quốc, lá cờ Đảng luôn bay trong trái tim.
Sống thực sự là vinh quang.
Nếu có hy sinh cũng thực sự phải hy sinh một cách xứng đáng.
Vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Không chỉ xuất sắc trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thượng tá Mai Hoàng còn là một người luôn tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, thiện nguyện.
Giúp đỡ đồng bào người dân miền núi hay các em học sinh mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn được cắp sách tới trường.
Và với những thành tích của mình.
Thượng tá Mai Hoàng đã vinh dự được lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
vào chiều nay ngày mười chín tháng mười một
Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng.
Tại buổi họp báo, người phát ngôn đã thông báo một số hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới, đồng thời trả lời những câu hỏi của phóng viên.
Về những sự kiện đang được dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về mối quan hệ giữa Việt Nam và Campuchia.
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho quan hệ láng giềng.
Tốt đẹp hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Mong muốn đưa quan hệ hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Có thể nói là quan hệ hai nước phát triển rất là tích cực trong thời gian qua.
Theo bà Lê Thị Thu Hằng.
Trước khi dịch Covid-19 bùng phát.
Hai bên đã trao đổi nhiều đoàn cấp cao quan trọng.
Trong đó phải kể đến chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vào tháng 2 năm 2019.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen hai lần thăm chính thức Việt Nam.
Vào tháng 12 năm 2018 và tháng 10 năm 2018.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Chính phủ, các bộ ngành và địa phương của Việt Nam.
Đã hỗ trợ trang thiết bị y tế.
Chia sẻ với những khó khăn của Campuchia.
Đồng thời tiếp tục duy trì, thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Phối hợp chặt chẽ trong các cơ chế đa phương.
Trên các diễn đàn quốc tế trong giải quyết các vấn đề chung của khu vực.
Hợp tác kinh tế thương mại đầu tư tiếp tục được duy trì.
Liên quan đến câu hỏi đề nghị cho biết vấn đề Biển Đông.
Được thảo luận như thế nào tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37?
Và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Tại các hội nghị cấp cao ASEAN và cấp cao Đông Á lần thứ 15.
Thì đại diện nhiều nước đã bày tỏ quan ngại về tình hình Biển Đông.
Và khẳng định sự cần thiết duy trì hòa bình bền vững.
Ổn định lâu dài trên vùng biển quan trọng của khu vực này.
Để đạt được mục tiêu đó thì cũng cần phải đề cao tinh thần trách nhiệm.
Đặc biệt là tránh các hành động có thể làm gia tăng căng thẳng.
Phức tạp thêm tình hình không quân sự hóa.
Bà Hằng cũng nhấn mạnh các nội dung trên đây.
Đã được phản ánh đầy đủ trong tuyên bố chủ tịch của Hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Và hội nghị cấp cao EAS 15.
Thông tin về chuyến thăm Việt Nam của Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Robert O'Brien.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Từ ngày 20 đến 22 tháng 11, ông Robert O'Brien sẽ thăm chính thức Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong thời gian ở thăm Việt Nam, ông O'Brien sẽ có các cuộc gặp.
Với lãnh đạo một số bộ ngành của Việt Nam.
Để trao đổi các vấn đề liên quan đến quan hệ song phương.
Cũng như các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Còn vào sáng nay, hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN mở rộng.
AD Som Cộng đã được tổ chức với sự tham gia của trưởng các AD Som Cộng các nước ASEAN.
Các nước cộng gồm có Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Ấn Độ.
Cùng tùy viên quân sự các nước ASEAN và các nước đối tác.
Tại đầu cầu Hà Nội.
Chủ trì và phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng ADSOM cộng Việt Nam nhấn mạnh quyết tâm của các nước ASEAN và các nước đối tác.
Là dù tác động của đại dịch COVID-19 nhưng hợp tác quốc phòng sẽ không bị ngưng trệ.
Ngược lại, các bên sẽ cùng phải nỗ lực hơn nữa, từ đó có thể tăng cường hợp tác.
Duy trì các nội dung đã thống nhất, bên cạnh đó tiếp tục hợp tác với nhau để phòng chống dịch bệnh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe thông báo những kết quả về tình hình hợp tác trong ASEAN.
Nghe báo cáo kết quả hội nghị nhóm, cùng làm việc với các quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng.
Chia sẻ quan điểm về tình hình an ninh thế giới và khu vực trong bối cảnh đại dịch COVID-19 và hậu đại dịch.
các đại biểu cũng đã thông qua kế hoạch hoạt động chu kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi ba của các nhóm chuyên gia
hội nghị bộ trưởng quốc phòng mở rộng cũng như chuẩn bị cho hội nghị admm cộng vào tháng mười hai tới đây
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng mở rộng cũng như chuẩn bị cho hội nghị ADMM cộng vào tháng 12 tới đây.